Để bảo đảm an toàn cho người dân và du khách dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay.
Đặc biệt tại khu du lịch quốc gia Sapa, các ngành chức năng tỉnh Lào Cai đã nỗ lực triển khai.
Nhiều giải pháp, huy động tối đa lực lượng, phương tiện, thực hiện đồng bộ các biện pháp giữ gìn.
Trật tự an toàn giao thông. Bên cạnh đó, tỉnh Lào Cai cũng chú trọng bảo đảm an toàn giao thông đường sắt.
Tổ chức kiểm tra chất lượng các toa xe, quy trình an toàn kỹ thuật, ra quân tuần tra.
Kiểm soát xử lý các phương tiện vi phạm, bố trí lực lượng phân luồng túc trực 24 trên 24.
Trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Riêng tại khu du lịch quốc gia Sapa, ước tính dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Năm nay sẽ có khoảng 10 lượt xe ô tô đến đây, do đó tỉnh Lào Cai cũng ra thông báo cấm xe.
Từ 40 trở lên lưu thông trên quốc lộ 4D dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, bảo đảm cơ sở vật chất.
An toàn thực phẩm, tổ chức kiểm tra, niêm yết giá phòng tại các cơ sở kinh doanh.